Để tiếp tục điều tra xử lý. Thưa quý vị, liên tiếp các đường dây tội phạm tín dụng đen hoạt động xuyên tỉnh, liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Đã bị lực lượng công an cả nước đấu tranh triệt phá trong thời gian qua.
Đã cho thấy những diễn biến phức tạp của loại tội phạm này.
Vâng ạ, công tác đấu tranh chấn áp rất quyết liệt.
Nên tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen đã được kiềm chế.
Nhiều chỗ thì tạm dừng hoạt động hoặc là hoạt động cầm chừng.
Tuy nhiên, tín dụng đen vẫn còn diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là trên không gian mạng với những chiêu trò thủ đoạn biến tướng tinh vi.
Khiến công tác phát hiện đấu tranh gặp nhiều khó khăn.
Mà điển hình cho hình thức là hình thức cho vay qua các ứng dụng hay còn gọi là qua app.
Ngày 21 tháng 7, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự phá đường dây cho vay lãi nặng quy mô lớn.
Qua ứng dụng điện thoại di động, hoạt động xuyên biên giới vào Việt Nam.
Theo tài liệu điều tra, có khoảng 159.000 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng.
Với tổng số tiền vay hơn 1.800 tỷ đồng của nhóm đối tượng tội phạm xuyên quốc gia.
Và phải trả lãi suất tới 2.090% gói vay 7 ngày.
Tháng 5 vừa qua tại Hà Nội, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố đã bắt giữ.
Và triệu tập gần 300 đối tượng tại nhiều địa bàn các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Và cả những đối tượng người nước ngoài để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Nhiều thiết bị tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng cũng đã bị thu giữ.
Các đối tượng cho biết, thông qua hàng loạt app cho vay trên các ứng dụng điện thoại, trang mạng internet.
Để thực hiện cho vai lãi nặng từ 1.500%.
Đến 2.200% một năm. Lãi phí này thì em tính trên cái số tiền đăng ký vay.
Thấp nhất là rơi vào tầm 15% và cao thì rơi vào tầm 25 đến 30%.
Khoản vay đó. Một tháng cho vay khoảng bao nhiêu? Nếu.
Tính theo dư nợ thì rơi vào tầm 100 tỷ đồng. Đây.
Chỉ là hai trong số hàng chục chuyên án điển hình liên quan đến tội phạm tín dụng đen.
Do lực lượng công an các địa phương đấu tranh bóc gỡ thời gian qua.
Cụ thể, đã khởi tố 1.575 vụ với 3.399 bị can.
Xử phạt hành chính 719 vụ với 1.182 đối tượng.
Riêng tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự đã khởi tố 1.038 vụ với 2.025 bị can.
sử lý hành chính ba trăm năm mươi chín vụ với bốn trăm tám mươi năm đối tượng
Vụ với 485 đối tượng.
Từ các đợt gia quân đấu tranh chấn áp quyết liệt.
Tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen đã được kiềm chế.
Qua cái việc bắt giữ xử lý này thì tình trạng tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan tín dụng đen có xu hướng giảm.
Đồng thời qua công tác nắm tình hình thì các đối tượng không còn mở rộng địa bàn hoạt động.
Đa phần đã tháo dỡ các biển quảng cáo.
Về cơ bản giải quyết được, không còn tình trạng ném chất bẩn, dán tờ rơi.
Cũng như mở rộng địa bàn hoạt động.
Tuy nhiên trên thực tế, công tác đấu tranh với tội phạm tín dụng đen gặp rất nhiều khó khăn, vướng mắc.
Trong khi các đối tượng thông qua mạng xã hội, các app, website để cho nhiều bị hại vay lãi nặng.
Đòi nợ, xiết nợ gây bức xúc.
Thì công tác quản lý nhà nước đối với các nền tảng mạng xã hội còn hạn chế.
Ngoài ra, chế tài xử lý về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự quá nhẹ.
Mức hình phạt cao nhất chỉ là 3 năm tù.
Tình trạng thực trạng tín dụng đen hiện nay thì nó rất là nhức nhối.
Xuất phát từ nhiều nguyên nhân khác nhau.
Và cái việc đấu tranh của cơ quan chức năng cũng rất là quyết liệt.
Đặc biệt là cơ quan điều tra, cơ quan công an ở các tỉnh trong thời gian qua.
Thì cũng đã rất quyết liệt triệt phá rất nhiều băng nhóm tín dụng đen quy mô lớn.
Cái số tiền hàng nghìn tỷ.
Nhưng mà cần phải có các chính sách, cần phải có các quy định pháp luật.
Để kiểm soát, để điều chỉnh.
Và với những chế tài nghiêm khắc.
Thì mới tôi nghĩ rằng là mới có thể kiểm soát được tình hình.
Từ thực tế đã cho thấy.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Cần có các giải pháp và sự vào cuộc đồng bộ của các bộ ban ngành có liên quan.
Đặc biệt, cần đơn giản hóa thủ tục cho vay của các ngân hàng và tổ chức tín dụng.
Nhằm đáp ứng nhu cầu vay vốn chính đáng, hợp pháp của người dân.
Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày chín.
Tháng 8 của Bộ Y tế cho biết.
Ngày hôm qua, cả nước ghi nhận.
340 ca mắc mới.
Tăng hơn 600 ca so với ngày trước đó.
Và là ngày có ca nhiễm mới cao nhất.
Trong gần 90 ngày qua.
Vâng ạ, xu hướng gia tăng này được dự báo sẽ còn tiếp tục.
Và hoàn toàn có thể gây quá tải hệ thống y tế.
Nhất là trong bối cảnh.
Nguy cơ xảy ra dịch chồng dịch.
Do một số bệnh dịch lưu hành khác.
Thế nhưng thay vì chủ động bảo vệ.
Hiện đang xuất hiện sự chủ quan lơ là.
Trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Nhất là tâm lý né tránh việc tiêm vaccine.
Một bộ phận người dân.
Chỉ trong tháng 7 năm 2000.
Cả nước ghi nhận trên 33.000 ca mắc mới.
Ca tử vong.
Thời gian gần đây.
Ghi nhận khoảng 2.000 ca mắc mới một ngày.
So với tháng trước.
Số mắc tăng 22.
Những con số này.
Chỉ là phần nổi của tảng băng chìm.
Khi nhiều người dân không khai báo.
Và không thực hiện xét nghiệm.
Quay trở lại.
Trong khi đó.
Các dịch bệnh truyền nhiễm khác.
Như sốt xuất huyết.
Tay chân miệng.
Cũng đang gia tăng.
Tại một số vùng miền.
Mùa cúm năm 2019 2020.
Thì đã có những cái triệu chứng nặng hơn rõ rệt.
Ví dụ như các biểu hiện thần kinh.
Như co giật chẳng hạn.
đến khoảng bốn mươi năm
Và có khoảng 6% số các em bé.
Sau khi nhiễm virus cúm.
Thì có biểu hiện viêm não.
Đấy là những cái biểu hiện về mặt thần kinh.
Và hết sức nặng nề.
Tuy nhiên, trong thời gian qua.
Công tác phòng chống dịch.
Lại đang có nhiều tồn tại khó khăn.
Trong đó xuất hiện tình trạng chủ quan.
Lơ là, thiếu cảnh giác, quyết tâm.
Của một bộ phận.
Nhất là việc tiêm vaccine covid mười chín.
Ở một số địa phương chưa đạt yêu cầu.
Bởi một bộ phận người dân.
Khi mắc covid mười chín.
Có tâm lý không cần tiêm mũi tiếp theo.
Nhiều cha mẹ không đưa trẻ nhỏ tiêm chủng đầy đủ.
Thậm chí không tiêm chủng.
Khiến nhiều trẻ bị bệnh, biến chứng nặng.
Rất khó khăn.
Vì của cháu này thì không được tiêm phòng.
Tình trạng bị yếu tứ chi.
Mặc dù nó có tỉnh hơn.
Nhưng mà cử tri.
Yếu cơ vận động kém.
Vẫn phải thở máy.
Vâng, mới đây, chủ trì phiên họp kết nối trực tuyến.
Tới các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Nêu rõ nếu không triển khai.
Nếu không quyết liệt triển khai.
Các nhiệm vụ thì sẽ bị động, lúng túng.
Và nếu chủ quan lơ là.
Thì sẽ phải trả giá.
Vậy liệu rằng có nên siết chặt các biện pháp phòng dịch?
Để ngăn chặn nguy cơ dịch chống dịch hay không?
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Những phân tích của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Đã dành thời gian cho chương trình hôm nay.
Thưa ông, hiện nay thì chúng ta không có.
Những cái quy định bắt buộc.
Người dân phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Nhưng mà trước cái nguy cơ dịch chồng dịch như vậy.
Thì liệu rằng chúng ta có nên siết chặt các cái biện pháp như trước đây hay không ạ?
Tôi cho rằng.
Mà luôn luôn phải đánh giá nguy cơ.
Tôi vẫn nói rằng là đánh giá nguy cơ.
Một cách chính xác.
Nguy cơ đến đâu đáp ứng đến đó.
Tránh hiện tượng mà nếu như.
Không đánh giá đúng, không đáp ứng tới.
Thì không phòng chống được dịch bệnh.
Nhưng nếu như mà đánh giá một cách thái quá.
Thì lại gây ra hiện tượng cấm đoán.
Thế và chúng tôi nghĩ rằng là.
Trong lúc này.
Thì tùy các biện pháp mà chúng ta đưa ra.
Các cái quy định.
Và chúng ta phải căn cứ là bệnh nào là nhóm A.
Bệnh nào là nhóm B.
Để chúng ta có cái áp dụng.
Cho nó đúng theo những cái hình thức xử phạt.
Theo cái quy định của.
Xử phạt hành chính của chính phủ.
Nhưng mà kể cả ví dụ như là Covid 19.
Chẳng hạn thì bây giờ chúng tôi cũng nghĩ rằng là.
Hôm qua tôi với Bộ Y tế.
Cũng vừa đang sửa những cái hướng dẫn đeo khẩu trang.
Và làm sao cái nào là bắt buộc.
Và cái nào là khuyến khích.
Người dân đeo.
Và có những chỗ không cần phải đeo.
Thì cái đấy thì Bộ Y tế cũng đang có những cái giải pháp.
Làm sao để cho nó phù hợp nhất.
Mà chúng ta vừa phòng chống.
Dịch bệnh nhưng mà cũng đảm bảo được cái.
Phát triển kinh tế và an sinh xã hội người dân.
Chúng ta đều thấy là trong quá trình.
Xảy ra dịch bệnh thì tuyến y tế cơ sở.
Là rất là quan trọng, đã phát huy được vai trò.
Và hiệu quả của mình.
Tuy nhiên thì thực trạng hiện nay nhân viên y tế.
Tại các tuyến cơ sở nghỉ việc.
Ở các tỉnh thành phía Nam và nhất là thành phố Hồ Chí Minh.
Thì cũng đang gây ra cái tình trạng thiếu nhân lực.
Vậy thì theo ông chúng ta cần phải có.
Cái cơ chế chính sách như thế nào?
Để giải bài toán này ạ?
Y tế cơ sở và y tế dự phòng đây là cái tuyến gần dân nhất.
Người ta phát hiện dịch bệnh.
Người ta tư vấn cho người dân này.
Thế rồi chính là người ta làm.
Giảm cái sự quá tải.
Trong các cái bệnh viện.
Và người ta không chỉ là phòng chống dịch bệnh đâu.
Người ta còn triển khai các chương trình y tế khác.
Ví dụ như là phòng chống bệnh không lây nhiễm này.
Ví dụ như là các cái chương trình khám thai này.
Ví dụ chương trình phòng chống HIV.
Thế thì đấy là cái mà vai trò quan trọng.
Của y tế cơ sở và vừa qua thì.
Cũng có những hiện tượng.
Bỏ hệ thống y tế công.
Để đi ra làm tư.
Nhưng cũng có những trường hợp là.
Không thể trụ được.
Và người ta bỏ đi ra làm nghề khác.
Thế thì ở đây tôi cho rằng là có hai cái.
Nguyên nhân nhất là thu nhập.
Cái thứ hai tôi muốn nói rằng là.
Vấn đề áp lực.
Áp lực cả về trong công việc vì thiếu nhân lực.
Người ta phải làm.
Suốt ngày trước mắt chúng tôi nghĩ rằng là.
Phải cải thiện lại cái thu nhập của họ.
Đấy là cái quan trọng nhất.
Cái thứ hai là.
Phải tăng cái nhân lực.
Bởi vì các bạn biết là trước theo những cái thông tư cũ.
Thì y tế ở tại tuyến xã chỉ được 6 đến 8.
Cán bộ thôi.
Tôi đã đi cái khu vực miền Nam.
Người ta phụ trách 100.000 dân tại một phường.
Và suốt ngày chỉ mới làm được cái việc tiêm chủng mà thôi.
Thế rồi vấn đề thứ ba là.
Phải cho trang thiết bị cho họ.
Và chúng ta phải kéo được những cái nhân lực.
Có cái kỹ thuật cao.
Và chúng ta phải tổ chức đào tạo cho họ.
Và cái việc này tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta phải làm hết sức bài bản.
Xin được cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.
Vâng thưa quý vị.
Thực tiễn các đợt bùng phát dịch đã chứng minh.
Ngoài vai trò trách nhiệm của các cơ quan chức năng.
Thì chính mỗi người dân mới là một pháo đài.
Vô cùng quan trọng.
Mỗi người tự bảo vệ mình là đã bảo vệ.
Cho cả gia đình và xã hội.
Chính vì vậy, thay vì chờ đợi dịch bùng phát.
Quý vị hãy luôn nhớ thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Cho bản thân ngay từ bây giờ.
Một số chính sách đáng chú ý khác.
Sẽ tiếp nối chương trình An ninh ngày mới ngay sau đây.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Vừa có công văn yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Chậm nhất trước ngày 15 tháng 8.
Tổ chức họp báo, giao ban với các địa phương.
Để xác định nguyên nhân chậm trễ.
Và có giải pháp xử lý, đôn đốc giải quyết.
Việc thực hiện chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà.
Cho người lao động.
Bảo đảm khẩn trương, hiệu quả.
Hiện 1,2 triệu lao động được phê duyệt hồ sơ hỗ trợ tiền thuê nhà.
Chín tỉnh chưa giải ngân hỗ trợ tiền thuê nhà.
Cho người lao động.
Văn phòng Chính phủ ban hành thông báo số 236.
Kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái.
Và Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Tại cuộc họp về học phí phổ thông và sách giáo khoa.
Đó, về phương án sử dụng ngân sách nhà nước.
Mua sách giáo khoa phổ thông cho học sinh mượn sử dụng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chủ trì.
Phối hợp với Bộ Tài chính.
Khẩn trương hoàn thiện hồ sơ.
Thống nhất trình chính phủ.
Kịp thời triển khai từ năm học 2022 2023.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Tại dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Quy định về quyền và nghĩa vụ của người sử dụng đất.
Đã được Bộ Tài nguyên và Môi trường đề xuất sửa đổi.
Bổ sung nhiều nội dung.
Cụ thể, sửa đổi quy định về điều kiện thực hiện.
Các quyền của người sử dụng đất.
Theo hướng trường hợp thực hiện thừa kế quyền sử dụng đất.
Chuyển đổi đất nông nghiệp khi dồn điền đổi thửa.
Thì không yêu cầu phải có giấy chứng nhận.
Đã được quy định.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua.
Một số bài viết đáng chú ý.
Có trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Dịch cúm đang bùng phát ở Hà Nội.
Và nhiều tỉnh phía Bắc.
Bộ Y tế khuyến cáo.
Người dân không nên tự mua xét.
Test xét nghiệm cúm tại nhà.
Và tự mua thuốc về điều trị khi có nghi ngờ mắc cúm.
Thông tin trên báo Công an Nhân dân.
Báo Công an Nhân dân thông tin từ.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Hiện nay đang là thời điểm giao mùa.
Thuận lợi cho các mầm bệnh đường hô hấp phát triển.
Do đó nhiều người mắc bệnh viêm đường hô hấp.
Đặc biệt là bệnh cúm mùa.
Bao gồm cả cúm A.
Triệu chứng của bệnh cúm mùa rất khó phân biệt với các bệnh đường hô hấp khác.
Việc chẩn đoán và điều trị.
Phải tuân thủ theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Virus cúm gây gia tăng từ 6 đến 10 lần.
Nguy cơ nhồi máu cơ tim.
Tăng gần 100 lần nguy cơ viêm phổi.
Thúc đẩy những cơn kịch.
Thúc đẩy những cơn kịch phát.
Ở bệnh nhân COPD, hen suyễn.
Hiện nay, dịch COVID-19 đang gia tăng trở lại.
Nếu đồng nhiễm cùng lúc cúm.
Nguy cơ tăng mức độ biến chứng nặng.
Dẫn đến khó khăn trong công tác điều trị.
Nguy cơ tử vong tăng cao.
Báo Kinh tế và Đô.
Thị thông tin mạng xã hội.
Facebook, Zalo, Instagram phát triển.
Là môi trường thuận lợi cho các đối tượng lợi dụng.
Để thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Trong đó là phổ biến là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua hoạt động kinh doanh đa cấp, thương mại điện tử.
Gian lận, trộm cắp trong hoạt động.
Thanh toán thẻ, thanh toán điện tử.
Trộm cắp, mua bán thông tin thẻ tín dụng.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin, Bộ Công an và Công an.
Các tỉnh, thành phố thường xuyên cung cấp.
Thông tin tuyên truyền trên các phương tiện.
Thông tin đại chúng, mạng xã hội, tin nhắn.
SMS để cảnh báo những phương thức.
Thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Bên cạnh đó, đề nghị người dân.
Nâng cao ý thức cảnh giác với loại tội phạm này.
Nếu phát hiện hoạt động loại tội phạm trên.
Người dân nhanh chóng trình báo.
Cho lực lượng công an gần nhất để kịp thời.
Hỗ trợ xử lý theo quy định.
Dù vậy, nếu chỉ dừng lại ở việc cảnh báo.
Người dân là chưa đủ.
Hệ thống mạng thông tin Việt Nam phát triển nhanh.
Nhưng hạ tầng cơ sở chưa đáp ứng nhu cầu.
Yêu cầu chủ động phòng chống tội phạm mạng.
Và đảm bảo an ninh an toàn không gian mạng quốc gia.
Theo báo Lao động.
Sau một tuần chính thức áp dụng thu phí không dừng.
Etc vẫn còn xảy ra một số lỗi.
Từ chủ phương tiện và phía đơn vị.
Cung cấp dịch vụ etc.
Dẫn đến gây khó khăn trong công tác vận hành.
Khai thác hệ thống thu phí ETC.
Theo nhiều chủ phương tiện cũng khẳng định.
Đã tuân thủ các quy định về thu phí etc.
Nhưng trạm etc xảy ra lỗi.
Sự cố thì ai sẽ chịu trách nhiệm?
Các đơn vị cung cấp dịch vụ.
Gây ra lỗi liệu có bị xử phạt?
Theo đại diện Tổng công ty Đầu tư Phát triển.
Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Sau một tuần thực hiện triển khai đồng bộ.
Thu phí không dừng etc.
Vẫn còn phát sinh nhiều lỗi hệ thống.
Như chủ xe không đủ tiền trong tài khoản trả phí.
Đến trạm thu phí mới nạp tiền.
Nên có trường hợp tiền đã nạp.
Nhưng chưa kịp về tài khoản.
Tài khoản không hợp lệ, chưa kích hoạt thẻ.
Hệ thống thiết bị tại trạm không đọc được thẻ.
Là do nhiều xe dán thẻ đã lâu.
Nhưng chưa sử dụng dịch vụ.
Nên thẻ đã bị suy giảm chất lượng.
Thẻ bị dán sai quy cách.
Việc nhận diện thẻ chậm, barrier không nâng lên khi.
Khi xe đi qua dù tài khoản của tài xế.
Vẫn còn tiền.
Hay barrier hạ xuống để trúng kính xe.
Ảnh hưởng đến việc lưu thông.
Gây bức xúc cho tài xế, ùn ứ qua các trạm.
Ngoài ra, hệ thống thu phí.
Tại các trạm thu phí của vec mới đưa vào hoạt động.
Cần thời gian để hiệu chỉnh, hoàn thiện hệ thống.
Nhân viên chưa có kinh nghiệm xử lý.
Tình huống thu phí điện tử không dừng.